Chỉ đạo của Đảng ủy và văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân xã về các nguồn vốn vay cho các hộ gia đình phát triển kinh tế. Gia đình chúng tôi thì được nhận từ hỗ trợ của các cái chính sách về nông nghiệp từ những năm 17, ví dụ như được cái đường bê tông để đi vào trang trại và cũng được những cái hỗ trợ tiền lãi suất vay ngân hàng.
Và chúng tôi cũng phát triển được những cái đúng cái mục đích của nông thôn nông nghiệp mới.
Mà cũng đúng những cái mong muốn của bản thân gia đình nông hộ chúng tôi.
Thực tiễn gần 2 năm hoạt động, bộ phận phối hợp thống nhất hành động của 13 xã thị trấn cho thấy.
Vai trò liên thông chặt chẽ giữa cơ quan khối mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội.
Đây là một mô hình mới, một điểm sáng tạo của huyện Hoành Bồ trong sắp xếp đổi mới tổ chức bộ máy.
Bên cạnh việc thành lập cơ quan giúp việc chung cấp huyện xã.
Huyện tích cực thực hiện hợp nhất các cơ quan khối đảng với cơ quan khối chính quyền.
Và nhất thể hóa các chức danh.
Đơn cử như việc hợp nhất cơ quan kiểm tra, thanh tra huyện đã giảm 2 biên chế, một cấp trưởng và 3 cấp phó.
Sáp nhập giữa cơ quan kiểm tra của cấp ủy.
Và cơ quan thanh tra của cấp của Ủy ban nhân dân huyện là một chủ trương hết sức đúng đắn.
Nó phù hợp với cái yêu cầu thực tiễn trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện nhiệm vụ ở địa phương, đơn vị.
Thực tế có nhiều cái nhiệm vụ nó tương đồng, bớt đi được cái khâu trung gian.
Và nhiệm vụ thì nó tập trung giảm đầu mối.
Đặc biệt nữa là nó tiết kiệm được, phát huy được tối đa cái nguồn nhân lực hiện có của hai cơ quan.
Đến nay, huyện Hoành Bồ đã.
Hợp Nhất, khối đoàn thể Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội huyện.
Cơ quan tổ chức, nội vụ huyện, cơ quan kiểm tra, thanh tra huyện.
Văn phòng huyện ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân huyện.
Trung tâm hành chính công, trung tâm truyền thông và văn hóa huyện.
Trung tâm Dịch vụ Kỹ thuật Nông nghiệp huyện, Trung tâm Y tế huyện.
Đội kiểm tra trật tự đô thị và môi trường huyện.
Chuyển trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện về Ban Tuyên giáo huyện ủy.
Việc hợp nhất các cơ quan đã góp phần tinh giản 6 biên chế khối Đảng, 15 biên chế khối chính quyền.
Kết thúc năm 2018, huyện Hoành Bồ thu ngân sách đạt 632 tỷ, vượt 207 tỷ so với mức tỉnh giao.
Trong thành công chung đó có phần hiệu quả của công tác đổi mới, sắp xếp bộ máy.
Tập trung sắp xếp tinh giản các bộ máy của các cơ quan khối Đảng và các cơ quan khối nhà nước. Tinh thần là những.
Cái phòng ban cơ quan đơn vị này sẽ tiết kiệm biên chế để dành cái biên chế đó để ta bố trí cho những cái phòng.
Mang tính chất chủ lực của huyện, như huyện là đang trên đà phát triển là phòng kinh tế hạ tầng, phòng nông nghiệp, phòng tài nguyên môi trường.